Kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh đang suy yếu và lệch đông.
Đồng thời vùng hội tụ gió trên cao cũng suy yếu dần.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Mưa sẽ giảm nhanh, chỉ còn lác đác vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời chuyển nắng nhiều hơn với nhiệt độ có xuống tăng dần.
Ngày đêm giao động từ 21 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Đáng lưu ý là về sáng sớm, khu vực sẽ có sương mù nhẹ làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần chủ động giảm tốc độ nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Tương tự trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Về chiều tối cũng có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Ban ngày tạnh giáo và hưởng nắng với mức nhiệt độ tăng dần lên.
Đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động dọn dẹp nhà cửa.
Sau những ngày mưa kéo dài.
Đối với các tỉnh miền Trung, do hình thế gây mưa đều suy yếu.
Nên khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa cũng giảm nhanh.
Đồng thời tại đây cũng xuất hiện sương mù.
làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Người dân nơi đây cần chú ý giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này.
giao động ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Về phía Nam, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có mưa rông vài nơi xuất hiện vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi trên 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới, phổ biến có mưa vài nơi.
ngày nắng, riêng chiều tối và tối ngày năm tháng mười một.
Có thể có mưa ở diện giải rác.
Người dân nơi đây vẫn nên đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Có thể đi kèm trong cơn rông.
Nhiệt độ giao động từ 19 đến 32 độ.
Ở khu vực Nam Bộ trong những ngày tới.
Mưa rào và rông duy trì ở diện dài rác.
Vào khoảng thời gian về chiều tối và tối.
Mưa tập trung nhiều ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Và các tỉnh ven biển.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày ở khu vực này mưa giảm, trời có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa từ 31 đến 34 độ.